Nhằm tăng cường đảm bảo an ninh trật tự trong 4 ngày của dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay.
Cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an Hải Dương từ cấp tỉnh đến cấp huyện xã.
Thực hiện chế độ trực 100% quân số.
Nỗ lực của lực lượng công an nhằm đảm bảo cho người dân được vui chơi trong an toàn.
Và đón Tết độc lập một cách trọn vẹn.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh, Công an tỉnh Hải Dương huy động tối đa lực lượng.
Nắm chắc tình hình địa bàn, đối tượng, tập trung đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm hình sự, ma túy, tín dụng đen, tội phạm hoạt động theo băng ổ nhóm.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản qua mạng, tội phạm cờ bạc, cá độ quy mô lớn.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, 32 tổ công tác 151 của công an tỉnh và công an cấp huyện hoạt động 24 trên 24 giờ.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại các tuyến giao thông đường bộ, khu vực công cộng và địa bàn trọng điểm.
Đặc biệt là về tối và đêm khuya nhằm chủ động phòng ngừa, kiên quyết chấn áp tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Phòng chống đua xe trái phép, chạy xe lạng lách, đánh võng, gây dối trật tự công cộng.
Dịp lễ Quốc khánh, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Hải Dương bố trí lực lượng tổ chức phân luồng.
Hướng dẫn giao thông, đồng thời tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, tập trung xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tập trung vào các hành vi vi phạm là nguồn nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông như vi phạm về nồng độ cồn, chở quá tải trọng hay chạy quá tốc độ.
Phòng cảnh sát giao thông tiến hành tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về theo cái chuyên đề về nồng độ cồn và ma túy đối với các lái xe, đặc biệt là các lái xe đường dài, xử lý nghiêm các hành vi về người điều khiển sử dụng chất ma túy cũng như là vi phạm về nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Nhằm góp phần đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như là giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trong những ngày tiếp theo của kỳ nghỉ lễ, toàn lực lượng công an tỉnh Hải Dương tiếp tục chủ động các phương án đảm bảo an ninh trật tự đã đề ra.
Không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống, để mọi hoạt động sinh hoạt, vui chơi, giải trí của người dân diễn ra an toàn, lành mạnh, góp phần vào một kỳ nghỉ lễ bình yên cho người dân.